Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt đề án phát triển hệ tri thức Việt số hóa.
Với mục tiêu xây dựng hệ tri thức Việt số hóa thông qua việc tổng hợp, hệ thống hóa.
Việt hóa, số hóa, lưu trữ và phổ biến tri thức trong mọi lĩnh vực.
Trước hết là để phục vụ hỗ trợ cho giáo dục đào tạo, đổi mới sáng tạo.
Và các lĩnh vực liên quan trực tiếp tới đời sống của người dân như pháp luật, y tế, kỹ thuật sản xuất.
Bên cạnh đó thì tạo môi trường thuận lợi thu hút mọi người dân và doanh nghiệp tham gia.
Với vai trò vừa khai thác vừa đóng góp để làm giàu các tài nguyên tri thức số hóa của Việt Nam.
Chúng ta sẽ cùng bàn luận nhiều hơn về chủ đề này với sự tham gia của khách mời trong chương trình.
Xin được giới thiệu ông Nguyễn Thế Trung, Tổng Giám đốc của Tập đoàn Công nghệ DTT.
Xin chào bạn và xin chào tất cả quý khán giả. Vâng.
Và trước khi chúng ta đi vào nội dung chính của buổi trò chuyện thì xin mời ông cùng quý vị hãy cùng theo dõi phóng sự sau đây.
6, 7.
8, 9, 10.
Đúng 10 giờ 10 phút 10 giây.
Ngày 1 tháng 1 năm 2018, đề án hệ tri thức Việt số hóa đã được chính thức khởi động dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Với mục tiêu chia sẻ tri thức, cổ vũ sáng tạo, kết nối cộng đồng vì tương lai Việt Nam.
Đề án hệ tri thức Việt số hóa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt theo quyết định số 677 QĐ-TTg ngày 18 tháng 5 năm 2000.
Được hiện thực hóa tại website ytrithuc.vn.
Đề án được khởi động vào dịp đầu năm mới nhằm lan tỏa thông điệp.
Mọi ý tưởng, từng phím gõ đều vì cộng đồng.
Từ đây, người Việt Nam có thể chung tay cùng xây dựng hệ tri thức Việt số hóa.
Mọi nguồn lực trong xã hội có thể cùng tham gia phổ biến tri thức tới người dân một cách thuận tiện, hiệu quả và đơn giản.
tháng năm năm hai nghìn mười bảy thực hiện quyết định số sáu trăm bảy mươi bảy qdttg của thủ tướng chính phủ

Một đề án có tên Phát triển hệ tri thức Việt số hóa đã ra đời.
Với mục tiêu xây dựng hệ tri thức tổng hợp trong mọi lĩnh vực.
Đặc biệt là các lĩnh vực liên quan trực tiếp đến đời sống của người dân.
Đề án hướng tới chia sẻ tri thức, kết nối cộng đồng, cổ vũ sáng tạo vì tương lai Việt Nam.
Ngay từ những ngày đầu, đề án đã nhận được sự tham gia nhiệt tình và hỗ trợ đắc lực từ nhiều đơn vị tình nguyện.
Đó là các bộ, ngành, nhà mạng viễn thông lớn, các công ty công nghệ thông tin.
Công ty nội dung, sách, các nhóm nghiên cứu khoa học và đại diện của nhiều diễn đàn trực tuyến.
Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Việt Nam là một trong những cái đầu mối và có trách nhiệm là tập hợp và phát huy cái trình độ của đội ngũ trí thức khoa học công nghệ Việt Nam để tham gia vào cái việc soạn thảo, đưa những thông tin lên và bổ sung cho cái hệ tri thức số hóa, và đồng thời còn có vai trò là giám định và kiểm tra cái độ chính xác, độ tin cậy của những cái kiến thức, tri thức mà đưa vào cái hệ thống Việt số hóa này.
Chúng tôi cũng ý thức rằng mình phải có trách nhiệm cao nhất, không nề hà khó khăn, gian khổ.
Để tham gia đóng góp nhiều nhất, để làm giàu, để Việt hóa và để chuẩn hóa tri thức Việt.
Tuy nhiên, để hệ tri thức Việt số hóa đáp ứng được nhu cầu phát triển của đất nước hay của mỗi cá nhân.
Thì điều quan trọng nhất vẫn là tri thức mà mỗi cá nhân, tổ chức và từng doanh nghiệp trong xã hội sẽ tiếp tục đóng góp trong thời gian tới.
Chính vì vậy, hệ tri thức Việt số hóa đã được xây dựng như một sân chơi chung với 5 nguyên tắc.
Tự nguyện, minh bạch, mở, bình quyền đóng hưởng và ích nước lợi nhà.
Vâng, thưa ông Nguyễn Thế Trung, là một trong những đơn vị tham gia xây dựng đề án hệ tri thức Việt số hóa.
Ông có thể chia sẻ với chúng tôi về những khó khăn mà các thành viên đã gặp phải khi mà xây dựng nền tảng không ạ?
Vâng, thì như các bạn cũng biết thì một đề án.
Thủ tướng ký thì nó mang một cái ý nghĩa rất là cao và hơn nữa thì nó sẽ tạo ra một cái con đường rất là xa.
Và chính vì thế thì khi chúng tôi được tham gia và thực hiện cái công việc đầu tiên cũng như là cái công việc tạo ra nền tảng của đề án.
Thì chúng tôi ý thức được rằng là đây là một cái con đường rất là dài và những cái gì mình làm được thì cũng chỉ là một cái quãng nhất định.
Sau đó phải sẽ có rất nhiều sự kết nối, tiếp nối.
Tiếp theo. Thế thì chính vì thế thì cái việc khó khăn là phải định ra cái phạm vi là mình làm đến đâu, đến giai đoạn nào và làm những cái gì.
Mang tính là tạo ra cái tiền đề ban đầu.
Và sau đó quan trọng hơn là trên cái việc mình làm làm sao mà có thể các đơn vị khác kế thừa làm nó tốt hơn nữa, mở rộng nó ra.
Thế thì dưới sự lãnh đạo rất là chặt chẽ và bám sát của chính phủ, cụ thể là Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ấy.
Thì chúng tôi cũng đã dần dần tạo ra được một cái khung.
Trong cái khung đấy thì có những cái nguyên tắc làm việc cũng như là có những cái khung kiến trúc về công nghệ.
Để mà chúng ta có thể tạo ra cái nền tảng.
Đồng thời cái nền tảng lại cho phép mở ra và các nhiều đơn vị có thể tham gia và xây dựng phát triển trên nó.
Thì tôi nghĩ là cái khó khăn chính là cái giai đoạn mà cũng phải tìm ra được một cái mô thức như vậy.
Chúng tôi cũng biết rằng cái mục tiêu của việc xây dựng hệ tri thức Việt số hóa là chúng ta sẽ tạo ra một hệ tri thức tổng hợp trong mọi lĩnh vực.
Hướng tới việc chia sẻ tri thức, kết nối cộng đồng, cổ vũ sáng tạo vì tương lai Việt Nam.
Tuy nhiên thì cũng có nhiều quan điểm cho rằng chúng ta đang có nhiều những phương tiện khác.
Như là Facebook, Google, Wikipedia đang hỗ trợ chúng ta làm những điều đó.
Vậy thì liệu rằng việc xây dựng hệ tri thức Việt số hóa có bị coi là thừa không ạ?
Nếu mà chúng ta nhìn trong một giai đoạn nào đó, chẳng hạn như là cách đây vài ba năm.
Thì có thể Google cũng đã mang lại rất nhiều cái tiện ích cho chúng ta.
Hay Facebook mang lại rất nhiều tiện ích cho chúng ta.
Đến ngày hôm nay thì cũng có nhiều quan điểm khác rồi.
Chúng ta nhìn thấy là vì là họ cũng quá lớn, dữ liệu trên đấy đôi khi cũng quá nhiều.
Và cũng không rõ ràng là nên cái nào nên tin tưởng, cái nào thì không nên tin tưởng.
Ví dụ bạn tìm kiếm một cái từ khóa nào đấy trên Google.
Bây giờ có khi trong hàng trăm nghìn kết quả đó bạn cũng sẽ phân vân.
Hay là trên Facebook thì bây giờ có rất nhiều tin giả.
Rồi có rất nhiều người mà cũng không biết đấy là người hay là máy.
Tức là nó cũng bộc lộ ra những vấn đề của nó.
Có những việc mà Google hay Facebook hay Wikipedia làm chưa tốt.
Bởi vì họ không làm chuyên biệt cho chúng ta.
Họ không phục vụ nhu cầu người Việt.
Hoặc là họ sẽ phục vụ nó nhưng từ từ nhưng không ưu tiên.
Thế thì vẫn có những cái chỗ mà chúng ta cần phải làm.
Chúng ta chủ động làm cung cấp những cái giải pháp về thông tin, về tri thức.
Để giúp cho người Việt Nam có thể đi nhanh hơn trong những cái lĩnh vực mà chúng ta coi là quan trọng.
Và hơn nữa thì chúng ta cũng.
Tạo ra một cái thói quen và một cái môi trường.
Để mà các công ty làm về công nghệ, các công ty làm về nội dung.
Cũng hướng đến cái việc phục vụ người Việt Nam.
Tạo dần thành ra một cái hệ sinh thái mà các bên đều hưởng lợi từ chuyện đó.
Thế thì nếu mà chỉ so sánh đơn giản là hệ tri thức Việt số hóa với Google chẳng hạn.
Thì đấy không phải cái so sánh phù hợp.
Chúng ta hãy so sánh rằng là trong cái bức tranh mà tất cả các hãng công nghệ đang phục vụ người Việt.
Thì có những cái chỗ nào mà chúng ta có thể làm tốt hơn.
Thế thì đề án này tôi nghĩ rằng là có rất nhiều việc chúng ta phải làm tốt hơn.
Vậy thì trong những nguyên tắc, những tiêu chí để xây dựng đề án hệ tri thức Việt số hóa này.
Thì các thành viên cũng như là cá nhân ông quan trọng nhất là nội dung gì ạ?
Thì chúng tôi thấy rằng là cái tính mở và cái tính minh bạch là rất quan trọng trong cái đề án này.
Bởi vì là chúng ta có thể nói rằng là chính phủ thì vẫn luôn luôn cung cấp những nguồn tin xác tín cho người dân.
Nhưng tại sao cái việc đấy nó chưa được hiệu quả?
Bởi vì là đôi khi những cái nguồn tin ấy chưa được mở.
Đầy đủ hết.
Nếu mà tôi mở những cái dữ liệu ấy ra và có những các cái doanh nghiệp khác có thể khai thác cái dữ liệu đấy.
Tạo ra những công cụ thuận lợi hơn cho người dân, cho xã hội.
Thì người ta có thể tìm thấy cái thông tin một cách dễ dàng hơn.
Thì cái tính mở nó rộng hơn là cái câu chuyện là có thông tin đấy, vào đấy mà tìm.
Mà nó mở đây là mở cả dữ liệu để mà có thêm những cái dịch vụ giá trị gia tăng giúp cho người dân, giúp cho doanh nghiệp tốt hơn.
Còn tính minh bạch thì nó đảm bảo rằng đây là một cái.
Đề án của chính phủ vì xã hội chứ không phải là đây là của bất cứ một ai hay của một doanh nghiệp nào hay một tổ chức nào.
Và vì thế mỗi doanh nghiệp muốn tham gia hay là mỗi đơn vị cá nhân muốn tham gia thì người ta phải có niềm tin.
Niềm tin đến chính từ sự minh bạch.
Cái phần nào là trách nhiệm của nhà nước, phần nào là doanh nghiệp làm được hưởng, phần nào là hợp tác với nhau, tất cả những cái việc đó là minh bạch.
Thì tôi nghĩ đây là hai cái điều rất là quan trọng mà nó tạo ra giá trị.
Khi mà chúng ta tham gia thì sẽ được hưởng xứng đáng.
Theo ông thì điều gì làm nên sự khác biệt cũng như là sự cần thiết của việc xây dựng hệ tri thức này ạ?
Tôi nghĩ là điều cần thiết chính là nằm ở hai chỗ.
Cái thứ nhất là về mặt ngắn hạn.
Thì chúng ta cũng phải hình dung là cái người ta vẫn nói là cái khoảng cách số là nó hiện hữu rất là rõ ràng.
Nếu chúng ta ở Hà Nội, chúng ta ở Thành phố Hồ Chí Minh thì chúng ta không cảm thấy là người Việt Nam thua kém gì người nước ngoài trong cái chuyện tiếp cận với cả internet.
Thế nhưng bạn chỉ cần đi xa một chút.
Chẳng hạn bạn lên Hà Giang.
Hay là bạn về Đồng Tháp.
Bạn hỏi những người nông dân mà tôi vừa gần 100 người nông dân ở Đồng Tháp ấy.
Thì họ có thể doanh thu của họ là 1 tỷ cho đến 10 tỷ một năm.
Tức là họ không nghèo.
Thế nhưng mà hỏi họ là họ có lên internet.
Họ tìm thông tin không?
Thì họ bảo không.
Bởi vì họ nghĩ rằng cái việc đấy không quan trọng.
Thì cái nhu cầu đấy nó dẫn đến là chính phủ phải làm cái điều gì đấy.
Để mà kích thích những cái sự sử dụng, cái sự tham gia vào nền kinh tế số hóa cũng như là tri thức số của nhân loại.
Và một cái đề án như thế này.
Thì nó như là một cái guồng quay để mà kéo mọi người vào.
Cũng như là trong quá trình đấy thì làm gia tăng, làm giàu thêm.
Chứ không phải là chỉ hôm nay người nông dân cần gì ta đưa họ cái đó.
Mà các bên cùng vào để thực hiện cái mục tiêu đấy.
Thì đấy là cái điều thứ nhất.
Cái điều thứ hai, cái sự cần thiết của cái đề án này.
Nó nằm ở chỗ là chúng ta đi vào kinh tế số chúng ta có vốn.
Thế thì doanh nghiệp Việt Nam nếu mà cũng chỉ sử dụng những cái thông tin do Google hay do Facebook hay là ở đâu đó làm ra.
Thì rất khó để mà.
Mà có cái vốn gì khác.
Thế thì nếu mà cái cơ chế mở của chính phủ cho phép là mở các dữ liệu của chính phủ vào hệ sinh thái này.
Và các doanh nghiệp có thể sử dụng được.
Thì chúng ta cũng có một cái vốn nào đó để mà có thể cạnh tranh.
Để mà có thể tạo ra giá trị trong nền kinh tế số.
Thì với hai nhu cầu như vậy thì tôi nghĩ là có rất nhiều cái cách để chúng ta biến từ cái nhu cầu đấy thành cái giải pháp.
Cái việc mà khai trương hiện nay thì mới chỉ là những cái bước rất ban đầu.
Có thể là phải một vài năm.
Thậm chí là dài hơn.
Để chúng ta nhìn rõ tất cả những việc này nó trong hiện thực.
Có một chủ đề mà chúng ta bàn luận khá nhiều trong thời gian gần đây.
Đó là cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Vậy thì ông có thể chia sẻ nhiều hơn về sự cần thiết của việc xây dựng hệ tri thức Việt số hóa trong cuộc cách mạng công nghiệp này?
Tôi nghĩ rằng là cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư ấy, thì đã được nói đến ở Việt Nam và đã đưa vào chỉ thị của Thủ tướng.
Tôi cũng biết rằng đang có những kế hoạch còn đưa nó những cái quyết tâm này lên cao hơn nữa.
Bởi vì cái cuộc cách mạng công nghiệp thứ tư đấy thì chắc chắn nó sẽ đến.
Chúng ta muốn hay không thì nó đến.
Con tàu nó đến rồi.
Vấn đề là chúng ta chuẩn bị thế nào chúng ta theo kịp cái tàu đấy.
Thì không thể chỉ chuẩn bị bởi những người có tiền, không thể chuẩn bị bởi những doanh nghiệp có nguồn lực hay là nhà nước, mà còn phải toàn dân.
Thì những cái đề án như đề án tri thức Việt số hóa này là một cái ví dụ mà chúng ta dùng những cái công nghệ của cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư giải quyết những cái vấn đề rất là cụ thể cho người dân.
Và cũng tạo ra cái nền tảng để cho những doanh nghiệp có thể đi vào cách mạng công nghiệp thứ tư.
Thì tôi nghĩ rằng là nó không phải là một cái lời giải đầy đủ cho tất cả những cái nhu cầu của chúng ta.
Nhưng nó là một cái lời giải tốt để mà khởi động và làm mẫu cho những cái giải pháp tiếp theo.
Vậy thì ông kỳ vọng như thế nào về kết quả của việc xây dựng hệ tri thức Việt số hóa?
Tôi thì có nhiều kỳ vọng vào đề án này.
Cái kỳ vọng thứ nhất là bản thân đề án là thành công.
Bằng những cái sản phẩm của mình.
Tức là trên cái hệ sinh thái đó, lúc đầu có thể chỉ có một vài đơn vị tham gia.
Sau đó sẽ phải nhiều đơn vị tham gia.
Có nhiều người sử dụng.
Và đặc biệt là càng những người mà cái khoảng cách số càng xa đấy.
Như nông dân hay là học sinh ở những nơi mà không có điều kiện.
Mà càng tham gia càng sử dụng được.
Thì cái đấy rất là ý nghĩa.
Cái điều thứ hai tôi kỳ vọng ở đề án này là nó cũng tạo ra một cái phương thức mới.
Hợp tác giữa nhà nước và doanh nghiệp.
Không phải là cứ phải đề án của.
Nhà nước thì phải có tiền.
Sau đó doanh nghiệp thì cố gắng vào đấy để lấy được tiền của nhà nước.
Mà chúng ta cùng tạo ra một cái tài sản mới.
Trong đó thì nhà nước đóng vai trò cơ chế chính sách.
Doanh nghiệp thì sẽ cố gắng vận dụng tất cả những cái gì mình có.
Để mà đóng góp với cái cam kết của nhà nước là anh đóng góp thì anh sẽ được hưởng lợi.
Thì nếu cái mô thức đấy nó thành công thì không phải chỉ với cái đề án này.
Mà chúng ta vẫn đang hay nói nhiều đến cái gọi là xã hội hóa.
Hay là nói đến những cái dự án hợp tác công.
Tư. Thì đây chính là một cái mô thức mà có thể tạo ra cái sự đột phá trong vấn đề công nghệ thông tin.
Thì tôi nghĩ là cả hai cái điều này thì nếu nó đều thành công thì kỳ vọng của tôi là hoàn toàn là thỏa mãn.
Thế nhưng nếu mà chỉ được bao nhiêu phần đó thôi thì tôi nghĩ cũng rất là hài lòng.
Bởi vì là cái việc này cũng chưa ai làm.
Và cái việc này cũng cần phải làm.
Và để có thể biến những kỳ vọng đó thành hiện thực thì chắc chắn là chúng ta sẽ cần phải có cái sự chung tay của tất cả mọi người.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trong lễ khởi động hệ tri thức Việt số hóa thì Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng đã nhấn mạnh.
Tương lai của hệ tri thức Việt số hóa sẽ là tương lai của chính chúng ta.
Và phụ thuộc vào mỗi chúng ta.
Chính vì vậy, nếu muốn, ngay từ hôm nay, mỗi người hãy cùng bắt đầu những đóng góp của mình.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn ông Nguyễn Thế Trung đã có những chia sẻ rất ý nghĩa trong chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.